Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiểm tra một số cơ sở chăn nuôi lớn tại miền Bắc.
Để nắm bắt tình hình phòng chống dịch bệnh cúm gia cầm và dịch bệnh trên lợn.
Qua kiểm tra, các cơ sở chăn nuôi đều thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp an toàn sinh học.
Kiểm soát chặt chẽ các nguồn có thể phát sinh dịch bệnh.
Đến thời điểm hiện tại, nhiều cơ sở chăn nuôi đáp ứng được an toàn sinh học.
Đủ điều kiện tái đàn đã có đàn giống bằng với thời điểm trước khi bị dịch.
Có những cái công ty sản xuất giống là chúng tôi là mất 100% tháng 6 năm 2019.
Nhưng mà sau khi như vậy là bị như vậy là cái dịch tả lợn Châu Phi.
Thì bọn tôi đã áp dụng cái biện pháp, cái quy trình mà cái kiểm tra cái an toàn sinh học.
Và kiểm tra rất là kỹ và để trống trại tới 5 tháng sau.
Thì như vậy là chúng ta đã tiếp tục tái đàn.
Thì hiện nay cái tái đàn thì của tập đoàn so với lại trước dịch.
Thì chúng tôi đã tăng được 5%.
Để ứng phó với tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Có khả năng kéo dài do diễn biến bất thường của thời tiết.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các cơ sở chăn nuôi.
Cần chủ động tiêm phòng vaccine, tăng cường sức đề kháng cho đàn vật nuôi.
Cũng như thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp an toàn sinh học.
Thứ nhất là tăng cường năng lực chuẩn đoán, xét nghiệm của các phòng thí nghiệm.
Và xây dựng được cái phòng sinh học cấp độ 3, có cái trung tâm nuôi sạch.
Để chúng ta thử nghiệm được các sản phẩm sinh học cũng như vaccine.
Thứ hai nữa là cấp đầy đủ hệ thống trang thiết bị, hóa chất cho các địa phương.
Việc nữa là phải khôi phục lại được cái hệ thống thú y.
Hiện dịch tả lợn châu Phi và dịch cúm gia cầm xảy ra tại một số tỉnh thành.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các cơ sở chăn nuôi.
Chưa đủ điều kiện an toàn sinh học không được thực hiện tái đàn.
Đặc biệt là các hộ chăn nuôi nhỏ.